Trưởng phòng giáo dục huyện, các đảng viên tri bộ đều nhận xét thẳng thắn, chưa ráo riết và quyết tâm trong giao nhiệm vụ cho chuyên viên và chưa kiểm soát chặt chẽ đối với việc cập nhật chương trình sách giáo khoa phổ thông của một bộ phận giáo viên cơ sở.
Việc kiểm tra giám sát đã mang lại những chuyển biến tích cực.
Đã kiểm tra đối với tất cả các đồng chí từ lãnh đạo của chi bộ cho đến cái việc đó là kiểm tra các đồng chí chuyên viên.
Qua quá trình kiểm tra giám sát thì các đồng chí đảng viên trong chi bộ cũng đã tự xác định được cái nhiệm vụ của mình và từ đó là nâng cao được cái chất lượng trong công tác hoạt động mà chỉ đạo của từng cái nhiệm vụ.
Tự kiểm tra, tự giám sát thì qua đấy thì ngăn ngừa được những cái vi phạm có thể xảy ra đối với đảng viên.
Ví dụ như tự kiểm tra, tự nắm bắt dư luận xã hội thấy rằng đảng viên có ưu điểm.
Thì chúng tôi cũng có ý kiến đối với đảng viên là phát huy những cái ưu điểm.
Còn những cái tồn tại gì thì các cán bộ đảng viên đó có thể khắc phục để ngăn ngừa tránh xảy ra những cái vi phạm.
Tuy nhiên ở Simacai còn tồn tại thực trạng là một số cấp ủy chưa coi trọng đúng mức mặt công tác này, dẫn đến lúng túng trong triển khai thực hiện.
Điển hình như cán bộ xã Xín Chéng. Cuộc họp triển khai nội dung kiểm tra giám sát.
Các ý kiến phát biểu đều lan man, thiếu trọng điểm và hoàn toàn không có nội dung kiểm tra giám sát công tác cán bộ.
Qua cái việc đánh giá thường xuyên như thế thì thấy rằng là cái ý thức của anh em cũng tốt hơn.
Tham mưu cho Đảng ủy về công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Trong thời gian qua thì chúng tôi cũng đã làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy.
Khắc phục thực trạng đó, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy tăng cường công tác hướng dẫn.
Đặc biệt chú trọng đến người đứng đầu và ủy ban kiểm tra cơ sở.
Từ thực tế đối với lại các chi đảng bộ trực thuộc của huyện Simacai thực hiện trong thời gian vừa qua.
Thì chúng tôi thấy rằng cái yếu tố quan trọng để thực hiện tốt cái công tác này.
Đầu tiên là phải nói rằng cái vai trò của đồng chí bí thư cấp ủy nhận thức rõ đầy đủ.
Với cái nội dung kiểm tra.
Giám sát đối với lại công tác cán bộ để chúng ta thực hiện.
Và có một cái chương trình cụ thể cho năm.
Và cũng như vậy thì chúng ta có một cái nội dung đó là tổ chức triển khai giám sát theo đúng quy định.
Tăng cường thực hiện kiểm tra giám sát công tác cán bộ không chỉ giúp huyện ủy Simacai.
Đánh giá đúng công tác cán bộ, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và xử lý các khuyết điểm.
Vi phạm của tổ chức đảng, cán bộ, đảng viên.
Mà còn bảo đảm công tác cán bộ được thực hiện đúng quy định.
Và góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của cán bộ đảng viên.